Thời gian vừa qua, các đối tượng tội phạm bằng thủ đoạn tinh vi là gọi điện giả danh cán bộ các cơ quan chức năng như Bộ Công an, Tòa án, Viện Kiểm sát để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Để cung cấp những góc nhìn thực tế, Giải giờ kỹ năng sống kênh An ninh TV đã thực hiện chương trình về vấn đề này với nhân vật là một nam cán bộ đã nghỉ hưu tại quận Cầu Giấy.

bây giờ chúng tôi sẽ có hai phương án để ông lựa chọn
Phạm tội theo quy định của pháp luật Việt Nam. Chúng tôi đủ căn cứ bắt tạm giam ông Đặng Hiền Minh để phục vụ công tác điều tra mở rộng. Không, thế nhưng mà vấn đề là thế này, vấn đề là các anh các chị là không tin tôi đúng không? Cuộc trao đổi kéo dài xoay quanh việc nhân vật phạm tội, đồng thời các diễn viên đã dùng biện pháp trấn an tâm lý khi cố gắng chứng minh rất có thể nhân vật chỉ là nạn nhân của một trò lừa đảo. Đấy, cho nên là bây giờ tôi phải nói thẳng là thế này, tức là cái việc đấy là cái việc của các anh các chị. Còn chúng tôi là những người dân lương thiện, là cán bộ về hưu, chúng tôi không thể nào có những cái việc ấy được. Điều đó đã khiến nhân vật trong chương trình tin vào đối tượng giả danh công an, thậm chí đe dọa bằng điều luật nghe rất hợp lý, hợp tình. À, vâng, bác cứ bình tĩnh. Nhân vật trong chương trình đã hoàn toàn bị đối tượng lừa đảo dẫn dắt. Để tránh oan sai cho người dân, bảo vệ nhân phẩm, danh dự, uy tín cá nhân của ông Đặng Hiền Minh, chúng tôi yêu Đó chính là sai lầm nghiêm trọng khi nhân vật lún sâu vào kế hoạch.

Bắt tạm giam trong khi là chưa có cái chứng cứ tội phạm là thế nào đấy? Mà làm sao mà tôi lại phải đi vào nhà giam? Không được.
Chúng tôi có một phương án nữa là chúng tôi sẽ điều tra từ xa qua kênh thông tin nội bộ của Bộ Công an.
Bằng cách điều tra trực tiếp qua điện thoại nhằm tránh phiền hà cho người dân.
Phương án này chúng tôi sẽ ghi âm và bác phải chịu hoàn toàn trách nhiệm trước pháp luật về những lời khai của mình.
Vì vậy, đề nghị bác trung thực khi trả lời những câu hỏi của chúng tôi.
Ừ, được được, thế này thì còn được.
Chứ còn cái kia mà đi bắt giam là không.
Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập, tự do, hạnh phúc.
Ông Đặng Hiền Minh, số chứng minh thư 012939800, địa chỉ 120A25 Nghĩa Tân, Cầu Giấy, Hà Nội.
Ông có quen biết với đối tượng Trần Trọng Bình ở Thủy Nguyên, Hải Phòng và đối tượng Lê Thùy ở quận Đống Đa, thành phố Hà Nội không?
Không không, tôi không có quen biết gì mấy cái ông này cả.
Hai đối tượng này là nghi phạm trong đường dây buôn bán ma túy.
Rửa tiền, buôn bán người xuyên quốc gia.
Đã bị bắt giữ và khai báo ông Đặng Hiền Minh là một mắt xích lớn trong đường dây này.
Thôi đấy là việc của người ta chứ lại làm sao mà tôi biết được cái ông này nhỉ?
Vâng, bác cứ bình tĩnh.
Chính vì vậy, cháu mới có một phương án hai để xác minh rõ nhằm tránh sự oan sai.
Cũng có thể bác chỉ là một trong những nạn nhân bị các đối tượng lừa đảo.
Vâng vâng, thôi được rồi.
Thế thì các ông các bà làm gì thì theo cái quy định của.
Luật pháp thì cứ làm đi nhá.
Vậy thì đề nghị bác hợp tác với chúng cháu để chúng cháu xác minh làm rõ.
Bây giờ bác hãy liệt kê các loại tài sản và đề nghị bác liệt kê các loại tài khoản ngân hàng.
Để đảm bảo cho công tác điều tra, tránh trường hợp tẩu tán tài sản.
Nên tạm thời Bộ Công an sẽ phong tỏa toàn bộ tài sản của bác.
Không được, làm sao mà phong tỏa cái này.
Tài sản thì bây giờ của tôi còn của vợ con tôi, chứ còn tôi có dính gì líu gì đâu mà.
Tài sản tôi cán bộ về hưu thì có cái gì đâu mà tài sản.
Đây, tài sản của tôi trước cái nào sau vẫn thế, có vậy thôi.
Bộ Công an sẽ cung cấp cho bác một mã thẻ đặc biệt.
Đồng thời đề nghị bác chuyển toàn bộ tài sản là tiền mặt trong thẻ ngân hàng của mình để Bộ Công an quản lý.
Không không, tôi làm gì có tài khoản ngân hàng.
Có mỗi cái lương hưu thì ấy thôi chứ làm gì có tài khoản gì ngân hàng.
Nếu bác không có liên quan đến đường dây tội phạm trên, Bộ Công an sẽ trả lại toàn bộ tài sản đó cho bác.
Bác yên tâm.
Cái tài khoản của Bộ Công an này thì có cái gì để đảm bảo là của công an hay không?
Bác có thể trực tiếp truy cập vào website http://congan.hanoi113.com để được hướng dẫn chi tiết.
Nếu như bác không hợp tác thì chúng tôi sẽ thực thi lệnh bắt tạm giam để đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Để gây áp lực, đối tượng lừa đảo nhấn mạnh đến việc nhân vật nam cán bộ về hưu sẽ bị bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra.
Nếu các yêu cầu cung cấp số tài khoản ngân hàng chuyển tiền cho cơ quan công an quản lý để chứng minh vô tội không được đáp ứng. Nhưng mà
Đây chính là đòn tâm lý quyết định khiến nhiều người không khỏi hoảng sợ và răm rắp nghe theo các đối tượng lừa đảo.
Ngày hôm sau, diễn viên vào vai đối tượng lừa đảo giả danh công an tiếp tục gọi điện giục nhân vật chuyển tiền, nếu không sẽ dùng biện pháp bắt tạm giam. Chào bác ạ. Chúng tôi đã nhận được thông tin về số tiền bác đã chuyển vào tài khoản ngân hàng của Bộ Công an.
Để phục vụ công tác điều tra thì bác cần phải chuyển thêm 300 triệu nữa.
Không được. Ui, tôi đi đâu nhà tôi. Nếu không thì bắt buộc chúng tôi sẽ phải thực thi theo lệnh tạm giam. Bà ơi. Ơi, ông có việc gì?

ngày hôm sau diễn viên vào vai đối tượng lừa đảo giả danh công an tiếp tục gọi điện dụng nhân vật chuyển tiền nếu không sẽ dùng biện pháp bắt tạm giam

không được uđc bắt tạm giam để đảm bảo tính nghiêm minh của cơ quan công an quản lý để chứng minh vô tội không được đáp ứng
đây chính là đòn tâm lý quyết định khiến nhiều người không khỏi hoảng sợ và giam giam

có lẽ do không chịu được áp đạo trước việc mình sẽ bị bắt nhân vật trong chương trình đã đòi người vợ đưa số tiền tiết kiệm để chuyển tiền cho chúng
ui zầu có lẽ vì sao

sao lại ông lại cấu tôi

thế bà muốn tôi vào tù à
Người ta bảo.

ông phải nói cho tôi biết chứ

ông mơ cười nhỉ
ông cứ bình tĩnh đi
thì tôi có biết được

bây giờ bên bộ công an

ông phải sợ

Ông lại cáu tôi nhỉ?
Cả viện kiểm sát cả ấy rồi.
Ông này buồn cười thật đấy.
Thế bà có lấy hay không?
Tôi không đưa ông phải nói rõ ra nhá.
Tôi mới đưa.
Thì đây bây giờ là đưa đi để nộp vào cái bộ.
Đây, chào các cháu.
Cháu ơi chú.
Đây là ekip của truyền hình an ninh.
Tôi đang phối hợp với các bạn ấy để làm một cái chương trình.
Ôi giời ơi, bà cũng rách việc thật. Chúng mày làm cái gì mà cứ như.
Cái điều mà đối tượng đánh vào tâm lý của nạn nhân.
Chính là cái sự lo lắng về thân phận của bản thân mình.
Và sự an toàn về tài sản.
Trên các đối tượng thường xưng là các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Như là tòa án, công an.
Kiểm sát, ngân hàng, vân vân.
Và cái người dân cũng thường có cái tâm lý.
Là muốn tin cậy vào những cái cơ quan này để bảo vệ cho mình.
Khi mà các đối tượng đưa ra các thông tin mang tính bất lợi cho cá nhân.
Bên cạnh đó thì các đối tượng cũng thường là đánh vào cái tâm lý sợ ngại va chạm.
Và sợ liên quan đến pháp luật.
Cho nên là tìm mọi cách là tác động để họ thúc đẩy họ thực hiện hành vi.
Chuyển tiền vào một cái tài khoản mà đối tượng đã cho sẵn.
Khi mà gọi điện đến thì tôi không tin.
Vì mình là một cái người gọi là trung thực và ngay thẳng.
Thì không tin.
Thế nhưng mà qua cái quá trình diễn biến thì thấy nó cũng rất phức tạp.
Mà bây giờ thì cuối cùng là mình lại sợ quá.
Mình thấy là tại sao mình lại bị vi phạm pháp luật.
Thế và bên công an người ta nói là người ta sẽ làm trong sạch cho mình.
Thế rồi bắt mình nộp tiền xong người ta lại giả cho mình.
Thế thì đúng là tôi cũng tin.
Đấy, bây giờ đang hành bà để lấy tiền để nộp.
Bằng thủ đoạn nêu trên.
Rất nhiều người dân đã bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Bởi nhẹ dạ tin theo những lời bịa đặt của các đối tượng lừa đảo chuyên nghiệp.
Rất may, đây chỉ là tình huống trong chương trình.
Nhưng còn đối với những người dân.
Nếu không được can thiệp kịp thời từ các cơ quan chức năng.
Rất có thể họ sẽ trở thành nạn nhân của các cuộc gọi lừa đảo giả danh cán bộ các cơ quan chức năng.